Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vũng Tàu vừa chuyển hồ sơ vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức do các đối tượng Phan Thị Huyền và Đỗ Thị Kim Ngân thực hiện đến cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu điều tra theo thẩm quyền.
cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố vũng tàu vừa chuyển hồ sơ vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả con dấu tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh bà rịa vũng tàu điều tra theo thẩm quyền
Để thực hiện hành vi lừa đảo, Huyền đã thuê Đỗ Thị Kim Ngân làm giả các giấy tờ như hợp đồng thế chấp của khách hàng với ngân hàng Vietinbank, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, biên lai nhận tiền.
Cơ quan điều tra cho biết, ngoài hai nạn nhân trên, hiện có 6 người dân khác cũng đã làm đơn gửi đến cơ quan điều tra tố cáo hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Phan Thị Huyền.
Cũng với thủ đoạn như trên, Huyền đã lừa đảo số tiền hơn 4 tỷ đồng.